các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Là một trong những ung thư hay gặp nhất ở nữ giới, chiếm khoảng 12% của tất cả các loại ung thư ở nữ giới và là nguyên nhân gây tử vong thứ hai sau ung thư vú. Các chuyên gia tại bệnh viện K cho hay, phần lớn người ung thư cổ tử cung đến khám và điều trị khi bệnh đã ở giai đoạn muộn.
Mặc dù đã có nhiều khuyến cáo, tuy nhiên tại bệnh viện K vẫn ghi nhận nhiều trường hợp đáng tiếc khi đến khám và điều trị bệnh ở giai đoạn muộn, ảnh hưởng đến hiệu quả điều trị.
Nguyên nhân gây ung thư cổ tử cung chủ yếu là do nhiễm HPV.
Nhiều nghiên cứu đã chỉ ra 99% ca mắc dương tính HPV. Trong đó chủng HPV 16 và 18 gây ra hơn 70% các trường hợp ung thư cổ tử cung.
Các yếu tố nguy cơ như quan hệ tình dục sớm, có nhiều bạn tình, bạn tình nhiễm HPV, suy giảm miễn dịch, hút thuốc lá chủ động và thụ động, sinh nhiều con, từ 3 con trở lên, điều kiện kinh tế kém cũng làm tăng nguy cơ mắc ung thư này.
Ung thư cổ tử cung giai đoạn sớm và tiền ung thư không có triệu chứng rõ ràng khiến người bệnh chủ quan.
Đôi khi bệnh nhân bị ra máu âm đạo bất thường khi giao hợp giữa chu kỳ kinh hoặc sau mãn kinh, tiết dịch âm đạo bất thường, giao hợp đau, đau vùng chậu, sưng phù chi dưới thì tổn thương thường rõ ràng và có thể đã lan rộng.
Tại hội thảo do Bộ Y tế tổ chức để lấy ý kiến về việc mở rộng phạm vi quyền lợi bảo hiểm y tế về vấn đề chẩn đoán điều trị sớm cho một số bệnh trong dự án luật bảo hiểm y tế sửa đổi.

tài hộ thảo do bộ y tế tổ chức để lấy ý kiến về việc mở rộng phạm vi quyền lợi bảo hiểm y tế

Việc đề xuất Quốc hội và Chính phủ xem xét điều chỉnh chính sách chi trả bảo hiểm y tế cho việc sàng lọc, phát hiện sớm một số bệnh lý, nội dung này sẽ đòi hỏi cần được nghiên cứu đánh giá, cung cấp thông tin cụ thể để có đầy đủ bằng chứng khoa học và căn cứ thực tiễn.